Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái Đỗ Đức Duy cho biết, tỉnh đang chỉ đạo tiếp tục di rời một số gia đình.
Sống gần khu vực ven suối nguy hiểm trên toàn địa bàn huyện Mù Cang Chải và một số huyện khác.
Còn cố nấn ná tìm lại tài sản, đồng thời chỉ đạo Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tiếp tục tăng cường nhân lực.
Về các xã ngập lụt để hỗ trợ khắc phục mưa lũ.
Cuộc họp diễn ra không quá 15 phút sau khi tổng kết báo cáo kết quả tìm kiếm.
Cứu hộ cứu nạn của ngày hôm trước, các phương án nhanh chóng được mọi lực lượng phối hợp triển khai. Thưa quý vị và các bạn, như vậy là đến ngày hôm nay đã là ngày thứ ba thị trấn Mù Cang Chải đã gặp phải cơn lũ lớn. Và cho đến giờ phút này thì rất
Các công tác cứu hộ cứu nạn đã được triển khai và đến ngày hôm nay thì đã có nhiều cái bước tiến mới. Vâng, thưa quý vị, xin ông hãy cho biết là cho đến bây giờ thì những cái công tác triển khai tìm kiếm cứu hộ cứu nạn sẽ được triển khai như thế nào và cái định hướng các phương án ra làm sao? Thưa các anh, hôm nay thì đối với cái công tác khắc phục tìm kiếm cứu nạn ở trên địa bàn huyện Mù Cang Chải của Yên Bái.
Thì chúng tôi sang ngày thứ ba.
Sang ngày thứ ba này thì chúng tôi tập trung vào đào bới cái khu vực mà bị đá chèn lấp.
Do cái đá rất lớn cho nên là phải dùng cái công nghệ là bột nở để cho đẩy đá ra và nó mới vận chuyển được.
Cho nên là cái thời gian nó rất mất thời gian.
Thứ hai nữa là chúng tôi triển.
Khai cái lực lượng tìm kiếm ở các cái khe suối ở trên các cái khu vực mà cái lưu vực của cái đất sạt và nước chảy ra.
Cái thứ ba là tổ chức cái lực lượng tìm kiếm ở trên hồ, tìm bới những cái rác và cái cây gỗ nổi ở trên mặt hồ.
Để tìm kiếm những cái thi thể có thể là bị vùi lấp ở dưới lòng hồ.
Cho đến thời điểm hiện tại, nhiều khối đá lớn vẫn chưa thể di rời.
Gây cản trở cho việc đi lại của người dân và ảnh hưởng lớn đến công tác cứu trợ.
Của các lực lượng cứu hộ.
Những khối đá với số lượng lớn và khối lượng nhiều như ngay đằng sau lưng chúng tôi đây.
Thì hiện đang được bộ đội công binh của Ban Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái.
Và bộ đội công binh của quân khu 2 tiến hành khoan vỡ.
Để bảo đảm giao thông đi lại cho người dân tại nơi đây.
Theo kế hoạch phá đá thì đến chiều nay, những khối đá lớn này sẽ được phá vỡ.
Bằng kỹ thuật kích nở, con đường duy nhất để lên năm xã Kim Nội.
Chế tạo, lao trải, chế cu nha.
Và La Pán Tẩn sẽ được khai thông, mở đường cho các hoạt động cứu trợ cứu nạn cho người dân.
Cho đến hôm nay, việc tập trung sức lực tìm kiếm nạn nhân được ưu tiên hàng đầu.
Tại các khe suối, góc hồ, vách núi luôn có người tìm kiếm, ứng trực.
Số dân mất nhà cửa tạm thời ở ghép với người dân có nhà hai bên suối.
Những người bị thương đã được chữa trị.
Công tác hỗ trợ bằng tiền gạo hết sức chú đáo và không để ai bị đói.
Tới đây, việc tìm quỹ đất tái định cư sẽ được tiến hành.
Còn khu đất nằm giữa khe suối dân ở trước nay bị lũ tàn phá sẽ di rời phần lớn, tránh thảm họa lặp lại.